Vaccine. Lợi dụng giãn cách xã hội, chủ tiệm photocopy ở Đồng Nai làm giả hàng trăm giấy đi đường, chứng nhận tiêm vaccine bán lại cho người có nhu cầu để thu lợi bất chính. Công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc. Hàng nghìn nhân viên y tế 11 tỉnh, thành phố gấp rút chi viện để xét nghiệm, tiêm vaccine cho thủ đô Hà Nội. Nhiều tỉnh, thành phố đã đưa hàng nghìn nhân viên y tế hỗ trợ xét nghiệm, tiêm vaccine phòng COVID-19 để Hà Nội đạt mục tiêu đã đề ra. Toàn cảnh Covid hôm nay sẽ cập nhật các thông tin sau. Tính từ 17 giờ ngày 8 tháng 9 đến 17 giờ ngày 9 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.420 ca nhiễm mới, trong đó 21 ca nhập cảnh và 12.399 ca ghi nhận trong nước. Số tử vong hôm nay cũng giảm còn 272 ca. Tại thành phố Hồ Chí Minh 5.549, Bình Dương 4.531, Đồng Nai 880, Long An 412, Tây Ninh 161, Kiên Giang 135, Tiền Giang 115, Khánh Hòa 77, Đắk Lắk 61, Cần Thơ 53, Quảng Bình 50, Bình Thuận 44, Đồng Tháp 41, Đà Nẵng 35, Hà Nội 35, Bình Định 29, An Giang 28, Bình Phước 20, Đắk Nông 19, Bà Rịa Vũng Tàu 16, Thanh Hóa, Phú Yên 15, Bến Tre, Bạc Liêu 12.
Quảng Nam 10, Sóc Trăng 9, Nghệ An 8, Gia Lai 7, Quảng Ngãi 6, Hưng Yên, Cà Mau 4, Bắc Ninh 2, Trà Vinh, Quảng Trị, Ninh Thuận, Bắc Giang mỗi tỉnh 1 ca, trong đó có 6.138 ca trong cộng đồng.
Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 264 ca, tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 1.759 ca, Bình Dương tăng 1.359 ca, Đồng Nai tăng 66 ca, Long An tăng 40 ca, Tây Ninh giảm 10 ca.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 571.745 ca, trong đó có 335.396 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 9 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc.
Có 8 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Kon Tum.
Hải Dương, Quảng Ninh, Lào Cai.
Tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là Thành phố Hồ Chí Minh 278.703, Bình Dương 146.296, Đồng Nai 32.059, Long An 27.216, Tiền Giang 11.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 12.523, tổng số ca được điều trị khỏi
Theo thống kê sơ bộ, bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.417 ca.
Trong đó thở oxy.
Qua mặt nạ 4.101, thở oxy dòng cao HFNC 1.192, thở máy không xâm lấn 173, thở máy xâm lấn 976, ECMO 35.
Trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố.
Việt Nam ghi nhận 272 ca tử vong.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh 203, Bình Dương 40, Long An 8, Đồng Tháp 6, Tiền Giang 5.
Đà Nẵng trong 2 ngày mùng 8 mùng 9 là 3 ca.
Khánh Hòa 2, Cần Thơ, Hà Tĩnh, Quảng Nam, Tây Ninh, Vĩnh Long mỗi tỉnh 1.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Trong tháng 8, lượng vaccine covid mười chín Việt Nam nhận được tăng đáng kể với hơn 16 triệu liều.
Nâng tổng số vaccine lên 33 triệu liều.
Việt Nam có thể tiếp tục nhận được 16 17 triệu liều vào tháng 9.
Theo thông cáo của Bộ Ngoại giao về cuộc họp của Tổ công tác ngoại giao vaccine ngày.
Ngoài các lô vaccine, Việt Nam cũng đã tiếp nhận và nhập khẩu một số loại thuốc điều trị hiệu quả.
Từ Nhật Bản.
Ấn Độ và Thụy Sĩ.
Tiếp nhận nhiều trang thiết bị y tế giá hàng chục triệu USD.
Từ sự hỗ trợ của hơn 20 đối tác, các tổ chức quốc tế cùng kiều bào.
Việt Nam đặt mục tiêu tiếp nhận 150 triệu liều vaccine phòng COVID-19 trong năm 2021.
Để tiêm chủng cho khoảng 70% dân số nhằm đạt miễn dịch cộng đồng.
Tính đến tối nay, tổng liều vaccine đã được tiêm là 23.
577 917 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 19 809 234.
Tiêm mũi hai là 3 768 600.
Liều. Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện 63 F0 lang thang, xử phạt người ra đường 17 tỷ đồng.
Qua kiểm tra giám sát tại các chốt chặn, lực lượng công an đã phát hiện 63 F lang thang trên đường.
Và xử phạt hàng loạt trường hợp lưu thông không có lý do chính đáng.
Với số tiền lên tới 17 tỷ đồng.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Qua công tác giám sát tại các chốt kiểm soát dịch trên toàn địa bàn.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 63 f lưu thông trên các tuyến đường.
Qua xác minh trên cơ sở đối chiếu với hệ thống dữ liệu quản lý ca bệnh.
Cơ quan chức năng xác định trong số f trên có mười người đã được điều trị khỏi.
Bảy người thuộc diện đang cách ly tập trung và số còn lại thuộc diện cách ly tại nhà.
Để khắc phục tình trạng f vi phạm thực hiện giãn cách xã hội.
Ngày 9 tháng 9, Công an tp hcm đã tập huấn và cung cấp trang thiết bị.
Đầu quét camera và sim 4G, phấn đấu hoàn thành lắp đặt 100 đầu quét.
Kiểm tra qr code tại 22 đơn vị quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh đang trong thời gian giãn cách xã hội, theo quy định ai ở đâu ở yên đó.
Các giải pháp về an sinh đã có lực lượng hỗ trợ.
Tuy nhiên, trên thực tế vẫn còn rất nhiều người dân cố tình ra đường.
Thống kê của công an thành phố từ 23 tháng 8 đến mùng 6 tháng 9 tại 914 chốt.
Đã kiểm tra 2 141 502 phương tiện.
Với 564.983 ô tô, 1.081.281 xe máy, 487.918 xe tải với 938.614 lượt.
Lưu thông. Trong số này có 938.192 người Việt Nam và 422 người nước ngoài.
Công an thành phố đã lập biên bản xử lý đối với 11.176 trường hợp vi phạm.
Và đề xuất xử phạt với số tiền hơn 17 tỷ đồng.
Các trường hợp bị xử phạt.
Chủ yếu do lỗi ra đường không chính đáng với 11.077 trường hợp, chiếm tỷ lệ 99,11%.
Bên cạnh đó, qua kiểm tra mã QR code khai báo y tế ở chốt chặn.
Thống kê đến ngày 6 tháng 9, Công an tp hcm phát hiện có 19 trường hợp thuộc diện được cấp giấy đi đường.
Còn lại những trường hợp khác đi khám chữa bệnh, tiêm ngừa, shipper không thuộc diện được cấp giấy.
Công an thành phố đã thu hồi 9 giấy đi đường, đưa vào danh sách cảnh cáo hai trường hợp.
Mới đây, tại chốt kiểm soát dịch bệnh trên đường Quảng Trọng Linh, khu phố 6, phường 7, quận 8.
Có khoảng 500 người dân tập trung yêu cầu chính quyền hỗ trợ 1,5 triệu đồng.
Theo phát biểu của lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Trước sự việc tập trung đông người gây bức xúc trong dư luận, lãnh đạo quận 8 và phường 7 đã có mặt kịp thời vận động.
Giải thích các chính sách theo quy định, đồng thời ghi nhận bức xúc của người dân và triển khai cập nhật danh sách để thống kê.
Rà soát báo cáo. Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, người dân đã đồng tình và ra về.
Theo báo cáo của Đảng ủy phường 7, phường này đã hỗ trợ nhiều đợt cho nhân dân thuộc nhiều đối tượng khác nhau.
Đợt 1 chia làm hai lần, lần 1 cho 999 người đạt 100% với số tiền hơn 1,4 tỷ đồng.
Lần 2, chính quyền địa phương hỗ trợ cho 841 người, đạt 84,18% với hơn 1,2 tỷ đồng.
Đợt 2 cho 763 người, đạt 89,34% với hơn 2,2 tỷ đồng.
Ngoài ra, phường đã đề xuất xin bổ sung thêm 3.500 người.

Ủy ban nhân dân phường đã hỗ trợ 5 đợt với tổng số 51.780 kg gạo, 10.855 thùng mì, 703.
Thùng cá hộp, 4.640 kg cá tươi, 1.352 kg thịt heo, rau củ các loại được cung cấp thường xuyên.
Đợt chăm lo gần đây là vào ngày 7 tháng 9, Ủy ban Nhân dân phường đã phát 766 túi an sinh.

Thùng mì và nhiều nhu yếu phẩm khác.
Ngoài ra, công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền đã hỗ trợ thêm cho các hộ nhà trọ khó khăn hơn 3.000 phần quà.
Báo cáo của Đảng ủy phường cho biết, khu phố 6, phường 7, quận 8 đa phần là người dân ở các tỉnh lên thuê trọ.
Để làm công tại chợ đầu mối Bình Điền, chủ yếu là lao động nghèo, khó khăn sinh sống tập trung tại các hộ ngăn phòng cho thuê trọ chật hẹp.
Do ảnh hưởng dịch Covid-19, chợ đầu mối Bình Điền ngưng hoạt động, số người dân thuê trọ không có điều kiện về quê.
Không có công việc làm nên dễ bị lợi dụng để lôi kéo, tụ tập đông người, phát sinh phức tạp tình hình an ninh trật tự.
Đối với vùng 1, triển khai theo chỉ thị 15 và áp dụng một số biện pháp ở mức cao hơn chỉ thị 15 đối với các thôn xóm dân cư trên địa bàn 7 xã.
Gồm Hòa Sơn, Nhuận Thạch, Cư Yên, Liên Sơn, Cao Dương, Thanh Cao và Thanh Sơn, có các khu dân cư, cánh đồng, khu sản xuất.
Kinh doanh giáp ranh với thành phố Hà Nội.
Những phương tiện được phép đi qua vùng 1 như phương tiện vận chuyển vật tư, thiết bị phục vụ sản xuất, vật liệu xây dựng.
Thức ăn chăn nuôi, hàng hóa nông lâm sản, sản phẩm do người dân sản xuất phải đăng ký kiểm đi kiểm đến.
Thực hiện cam kết không dừng, đỗ tại các điểm không đăng ký và phải đáp ứng yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19.
Ngoài ra, các công ty doanh nghiệp trong và ngoài khu công nghiệp tiếp tục thực hiện cam kết đảm bảo các biện pháp phòng.
Chống dịch theo phương án 3 tại chỗ, một cung đường, hai điểm đến với nguyên tắc an toàn mới sản xuất, sản xuất phải an toàn và có danh sách công nhân cụ thể.
Tại vùng 2, các phương tiện vận tải hàng hóa, các mặt hàng thiết yếu phải có giấy cấp được hoạt động, đi lại trên địa bàn của Ủy ban nhân dân huyện cấp.
Cùng với đó, các hoạt động đi lại của các phương tiện, người lao động, cấp phép cho người dân ra khỏi địa bàn phải được kiểm soát triệt để.
Đối với các thôn xóm tiểu khu còn lại thuộc 11 xã thị trấn không giáp ranh với thành phố Hà Nội sẽ áp dụng linh hoạt các biện pháp phòng.
Chống dịch theo nguyên tắc chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ, thực hiện hướng dẫn và phân cấp Ủy ban Nhân dân các xã, thị trấn thực hiện việc kiểm soát các hoạt động đi lại của các phương tiện.
Người lao động cấp phép cho người dân ra khỏi địa bàn.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực di chuyển gần 500 người ra khỏi khu vực phong tỏa để giãn cách.
Hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm chéo COVID-19.
Theo đó, tỉnh Thanh Hóa quyết định di chuyển 500 người là bệnh nhân, người nhà bệnh nhân, nhân viên y tế của bệnh viện ra khỏi ổ dịch đến khu cách ly.
Tại khách sạn Phù Đồng và Phú Hưng, thành phố Thanh Hóa để tiếp tục cách ly trước khi trở về cộng đồng.
Những người này đã được xét nghiệm hai lần bằng PCR, có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Theo báo cáo, đến nay, ổ dịch tại Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực đã ghi nhận 30 ca mắc covid mười chín.
Bệnh viện cũng đã bị phong tỏa từ ngày 29 tháng.
Thời điểm đó, bệnh viện này có khoảng hơn 2.000 người, gồm cán bộ nhân viên y tế, bệnh nhân và người chăm nuôi.
Số lượng người trong khu phong tỏa đông đã gây khó khăn cho công tác khống chế dịch bệnh.
Trong số gần 500 người, trong đó có 142 bệnh nhân đang điều trị tại khoa ung biếu, Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực.
Được chuyển về tiếp tục điều trị tại Bệnh viện Ung Biếu tỉnh Thanh Hóa.
Đây là những bệnh nhân ung thư không có chỉ định xạ trị và đã được xét nghiệm cho kết quả âm tính.
Với SARS-CoV-2. Được biết, liên quan đến ổ dịch COVID-19 tại Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực.
Đến nay đã ghi nhận 12 huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh có bệnh nhân mắc covid mười chín liên quan.
Để hạn chế đến mức thấp nhất sự lây lan của dịch bệnh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thanh Hóa.
Yêu cầu tất cả những người đã từng đến, ở và đi lại tiếp xúc với ổ dịch tại Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực.
Từ ngày 10 tháng 8, phải đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn, theo dõi sức khỏe, lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết, đơn vị đang tiếp tục điều tra làm rõ cơ sở photocopy.
Làm giả các giấy tờ đi đường, giấy chứng nhận tiêm vaccine phòng COVID-19 để bán.
Trước đó, chiều 9 tháng 8, Công an phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa kiểm tra cơ sở photocopy Công Vi do ông Nguyễn Xuân Phẩm làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 135 giấy chứng nhận tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Có in hình dấu mộc đỏ của trạm y tế phường Bình Đa, ba giấy tờ đi đường của Công an thành phố Biên Hòa đã in tên người được cấp nhưng chưa có dấu mộc và chữ ký.
Ba tờ giấy đi đường chưa có nội dung và có hình dấu mộc của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai và chữ ký, tên của ông Nguyễn Văn Phục, Phó trưởng phòng.
Tiếp tục kiểm tra dữ liệu máy tính của ông Phẩm.
Phát hiện trong máy có nhiều file mẫu giấy đi đường của Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an tỉnh Đồng Nai và Công an thành phố Biên Hòa, tất cả đều có dấu hiệu làm giả.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu ông Phẩm thừa nhận các giấy tờ trên do ông này làm giả với mục đích bán lại cho người tìm mua để đi qua các chốt kiểm dịch trên địa bàn.
Về các mẫu giấy tờ, ông Phẩm khai lấy một bản thật giấy chứng nhận tiêm COVID-19 của người dân đã tiêm chủng, sau đó đem tẩy xóa.
Scan màu thành các mẫu chứng nhận giả rồi bán lại.
Còn với giấy đi đường, trước đó có một người chưa rõ lai lịch cung cấp rồi thuê ông Phẩm in ấn thành nhiều bản.
Công an tp Biên Hòa đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Chiều 8 tháng 9, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành kế hoạch số 206 về xét nghiệm diện rộng, tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho người dân trên địa bàn.
Kế hoạch nêu rõ, triển khai thần tốc xét nghiệm diện rộng toàn thành phố.
Tổ chức tiêm chủng vaccine phòng covid mười.
mười chín mũi 1 cho toàn bộ người dân từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn đến ngày 15 tháng 9, trên cơ sở số vaccine được Bộ Y tế phân bổ.
Tỉnh, thành phố tham gia hỗ trợ Hà Nội trong công tác xét nghiệm, tiêm chủng, gồm 7 tỉnh theo chỉ đạo của Thủ tướng tại công điện số 71 là Bắc Giang, Bắc Ninh, Hưng Yên, Hà Nam, Vĩnh Phúc, Hòa Bình, Thái Nguyên và 4 tỉnh Hải Dương, Phú Thọ, Quảng Ninh và Hải Phòng.
Tỉnh Bắc Giang đã đưa 806 nhân viên y tế về Hà Nội.
Để thực hiện công tác xét nghiệm, tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 theo sự phân công của Sở Y tế Hà Nội. 50 cán bộ y tế của tỉnh Bắc Ninh cũng sang huyện Gia Lâm, Hà Nội trợ giúp tiêm chủng.
Những ngày tới, tỉnh sẽ huy động thêm 150 nhân viên y tế nữa để hỗ trợ tiêm đại trà. Việc ăn ở, kế hoạch tiêm do huyện Gia Lâm bố trí, ông Nguyễn Chí Hành, Phó Giám đốc Sở Y tế Bắc Ninh cho biết.
Sở Y tế tỉnh Phú Thọ đã triển khai kế hoạch cử 500 cán bộ y tế về hỗ trợ thành phố Hà Nội.
Trong việc xét nghiệm phòng chống dịch COVID-19. Trong đó, sẽ có 230 cán bộ làm công tác tiêm chủng vaccine, 270 cán bộ tham gia lấy mẫu xét nghiệm.
Hơn 200 bác sĩ, điều dưỡng, sinh viên trường Đại học Y Dược Hải Phòng, Cao đẳng Y tế Hải Phòng đã lên đường chi viện cho Hà Nội chống dịch.
Nhiệm vụ của đoàn công tác lần này chủ yếu hỗ trợ thành phố xét nghiệm diện rộng và tiêm vaccine phòng chống COVID-19 cho người dân thủ đô.
tỉnh thái nguyên và trường đại học y dược thái nguyên
Thái Nguyên cử 199 cán bộ y tế, sinh viên hỗ trợ Hà Nội chống dịch.
Đoàn bao gồm 117 cán bộ y tế của các bệnh viện công lập, bệnh viện tư nhân trên địa bàn và 82 sinh viên trường Đại học Y Dược Thái Nguyên, dự kiến sẽ hỗ trợ Hà Nội chống dịch trong khoảng 10 ngày.
Hiện các tỉnh thành còn lại đã và đang lên kế hoạch chi viện nhân viên y tế cho Hà Nội để hỗ trợ trong công tác xét nghiệm, tiêm phòng vaccine COVID-19.
Bản tin toàn cảnh Covid-19 sáng mùng 10 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh cùng báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
xin kính chào các bạn
Và hẹn gặp lại.